Các xã thuộc vùng đông ven biển của huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị là nơi nhiều hộ dân chọn cây cao su làm kinh tế chủ lực.
Dù các nhà khoa học đã khuyến cáo về những rủi ro do thiên tai ở đây.
Cơn bão số 10 năm 2013 và cơn bão số 4 vừa rồi tiếp tục cho thấy sự sai lầm khi trồng cây cao su ở vùng đất này.
Khi bao gia đình trồng cao su chỉ trong thoáng chốc đã lâm vào cảnh trắng tay khi thiên tai đi qua.
Anh Bùi Công Hồng ở thôn Động Sỏi, xã Vĩnh Thạnh, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị trồng hơn 1 hectare cao su.
Sau thiệt hại do cơn bão số 10 năm 2013, 1/2 vườn cao su trong số diện tích còn lại của anh tiếp tục bị cơn bão số 4 vừa qua làm gãy đổ.
anh bùi công hồng ở thôn động sỏi xã vĩnh thạnh huyện vĩnh linh tỉnh quảng trị trồng hơn một hectare cao su trong số diện tích còn lại của anh tiếp tục bị cơn bão số bốn vừa qua làm gãy đổ
trong cây cao su phải mất bảy năm mới cho thu hoạch với giá bán như hiện nay một hectare cao su cho thu nhập khoảng bốn trăm linh đồng một ngày
Trồng cây cao su phải mất 7 năm mới cho thu hoạch, với giá bán như hiện nay, một hectare cao su cho thu nhập khoảng 400.000 đồng một ngày.
Thế nhưng có một cơn bão đi qua thì người dân có thể trắng tay.
Toàn huyện Vĩnh Linh trồng khoảng 7.000 hecta cao su, cơn bão số 10 năm 2013 đã làm gãy đổ hơn 2.000 hecta, riêng vùng đông ven biển là gần 800 hecta.
Còn cơn bão số 4 năm nay đã làm gãy đổ hơn 300 hectare, riêng vùng đông ven biển là hơn 100 hectare.
Kế hoạch lâu dài thì giữ nguyên cái diện tích cây cao su hiện có và đồng thời khoanh vùng trồng cái vành đai bảo vệ để phòng tránh mưa bão.
Và phát triển những cây khác, cây trồng khác cho phù hợp với điều kiện khí hậu.
Cao su là cây mang lại lợi ích kinh tế đáng kể đối với người dân, nhưng đối với các xã ven biển, theo khuyến cáo của các nhà khoa học là không nên.
Vì vậy, các hộ dân cần có quyết định đúng đắn để không bị trắng tay khi thiên tai xảy ra.